Thêm nhiều bệnh nhi mắc sởi trong tuần qua trên địa bàn thành phố Hà Nội đã nâng tổng số ca mắc lên là gần 300 ca, cao gấp nhiều lần so với năm 2000.
Sốt cao, nổi ban dưới da là những triệu chứng điển hình của những bệnh nhi khi mắc sởi.
Đa phần những trẻ mắc bệnh đều chưa được tiêm phòng vaccine sởi hoặc là tiêm phòng không đầy đủ.
Liên tiếp trong những tuần gần đây, số trẻ mắc sởi liên tục nhập viện, trong đó nhiều trẻ bị biến chứng viêm phổi.
Chỉ tính riêng tại khoa nhi tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn đang điều trị cho khoảng 15 trẻ mắc sởi, mỗi tuần tiếp nhận 4 đến 5 trẻ mắc mới.
Có rất nhiều những bệnh nhân là khi khai thác lại về các cái tiền sử và các cái thời điểm mà tiêm chủng vắc xin sởi thì các bạn ấy đều không được tiêm phòng vắc xin sởi. Thì đây là một trong những yếu tố mà trẻ có thể là sẽ dẫn tới cái tình trạng là dễ mắc bệnh lý sởi, đồng thời là cộng với cả các yếu tố khác tác động, ví dụ như là các khoảng thời gian phù hợp trong năm, rồi có những cái nguồn lây nhiễm.
Còn tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Nhi Trung ương cũng đang tiếp nhận và điều trị gần 10 trường hợp bị mắc sởi.
Nhiều trẻ trong số này có biến chứng nặng phải thở oxy.
Các chuyên gia cho biết, nhiều trẻ mặc dù chưa tới độ tuổi tiêm phòng nhưng đã bị mắc là do miễn dịch trong cộng đồng đang xuống thấp.
Xem xét lại cái tiêm bổ sung cho phụ nữ ở lứa tuổi mang thai cũng như là bổ sung tiêm vét vắc xin.
Sởi cho toàn thể cộng đồng để nhằm mục đích là nâng cao cái kháng thể chống sởi ở những cái nhóm đối tượng là bà mẹ mang thai cũng như là ở lứa tuổi sinh đẻ.
Và trong cộng đồng chúng ta nâng cao cái kháng thể đó thì có thể là các em bé sẽ phòng chống được trong vòng 9 tháng.
Bệnh sởi dễ lây lan nên nếu không kiểm soát ngay từ đầu rất có khả năng bùng phát thành dịch.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân để phòng chống bệnh sởi cho trẻ thì tiêm chủng hiện là biện pháp hữu hiệu nhất.